Đã được tìm thấy cùng nhiều mảnh vỡ và hộp đen của máy bay trực thăng du lịch VN 8650.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm thi thể nạn nhân còn lại và điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cụ thể, hộp đen của chiếc trực thăng gặp nạn đã được tìm thấy trong khu vực buồng lái.
Bước đầu nhận định khi nhận thấy trực thăng gặp sự cố, phi công đã rất cố gắng điều khiển đưa trực thăng về khu vực an toàn.
Tuy nhiên do sự cố quá nhanh nên phi công đã không kịp xử lý.
Hiện các lực lượng chức năng của trung ương và địa phương đang tập trung tìm mọi biện pháp.
Và huy động lực lượng phương tiện khẩn trương tìm kiếm nạn nhân cuối cùng.
Liên quan đến sự cố này thì tất cả các chuyến bay du lịch bằng trực thăng đã được yêu cầu tạm dừng trên cả nước cho đến khi có thông báo mới.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại ngã tư Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Xảy ra vào chiều ngày hôm qua làm 19 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và quyết định tạm giữ hình sự đối với ông Hoàng Ngọc Vĩnh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bước đầu thì cơ quan công an xác định nguyên nhân vụ tai nạn trên là do tài xế xe ô tô Hoàng Ngọc Vĩnh.
Trong quá trình đạp ga không kiểm soát được chân ga khiến xe bất ngờ tăng tốc gây ra tai nạn liên hoàn. Chưa triệt để nên là nó chưa mẫu bàn nào.
Làm 17 xe máy bị hỏng, 19 người bị thương phải đưa đi cấp cứu. Qua kiểm tra không phát hiện nồng.

Cùng ông Trần Phước Mỹ, Phó phòng Quản lý đô thị Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ về tội nhận hối lộ.
Vào lúc 16 h chiều nay ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra đã tống đạt các quyết định.
Và tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Hồ Văn Khoa tại Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ.
Quá trình điều tra vụ án đưa nhận hối lộ liên quan đến việc đấu thầu và thi công gói thầu.
Nạo vét hệ thống cống thoát nước trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng đã xác định Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hồ Văn Khoa.
Cá nhân khác đã nhận hối lộ gần 3 tỷ đồng từ công ty trách nhiệm hữu hạn Thi Nghĩa Hưng.
Có trụ sở tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ và giúp doanh nghiệp này trúng một số gói thầu.
Trước đó, đầu tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã bắt tạm giam ông Võ Thiên Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ và ông Võ Thành Quý.
Trưởng phòng quản lý đô thị Ủy ban nhân dân quận về tội nhận hối lộ, khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Đặng Nhất Huy.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thi Nghĩa Hưng về tội đưa hối lộ.
Tại tỉnh Điện Biên, công an thành phố Điện Biên Phủ vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng.
Sinh năm 1974, Phó trưởng phòng Kinh tế Nội chính báo Điện Biên Phủ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bị hại là hai doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong quá trình tác nghiệp báo chí.
Lợi dụng việc phát hiện hành vi sai phạm của hai doanh nghiệp trên địa bàn.
Thắng đã đe dọa yêu cầu các doanh nghiệp phải đưa tiền để không đăng tải về những nội dung sai phạm này trên các phương tiện báo chí.
Khi các doanh nghiệp đang đưa tiền cho Thắng tại một quán cà phê thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ và trong ví cầm tay của Thắng có 5 phong bì của các doanh nghiệp với tổng số tiền là 118,5 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc và trên xe ô tô của Thắng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505 tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cho đến thời điểm này thì 4 trên 5 thi thể nạn nhân đã được tìm thấy cùng nhiều mảnh vỡ và hộp đen của máy bay trực thăng du lịch VN8650.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm thi thể nạn nhân còn lại và điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào lúc 16 h 45 phút ngày 5 tháng 4, máy bay Bell 505 số hiệu VN8650.
Của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam, binh đoàn 18 do Đại tá Chu Quang Minh điều khiển.
Chở bốn khách du lịch người Đà Nẵng đi ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Đến 17 h 15 phút thì mất liên lạc và rơi xuống vùng biển thuộc khu vực biển giáp danh xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm.
Để tìm kiếm các nạn nhân xấu xố gần khu vực máy bay gặp nạn.
Hơn 600 người gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng nhiều phương tiện thiết bị chuyên dụng đã được huy động để tìm kiếm.
Thợ lặn cũng đã nỗ lực xuyên đêm để tìm kiếm. Hệ thống camera trên không và các vùng núi cũng đã được sử dụng để tìm kiếm từ trên cao.
Ngay trong đêm qua thì hai thi thể nạn nhân đó là khách du lịch đã được phát hiện gần khu vực máy bay rơi.
Tiếp đó vào rạng sáng ngày hôm nay, thi thể phi công Chu Quang Minh đã được tìm thấy.
Đến khoảng 9 giờ sáng nay mùng 6 tháng 4.
Đã phát hiện thi thể nạn nhân thứ tư trong vụ việc.
Phần hộp đen lưu trữ lịch sử hệ thống của máy bay này cũng đã được tìm thấy ngay trong chiều nay.
Các lực lượng chức năng đã tiếp tục mở rộng bán kính tìm kiếm lên hơn 1 km và phát hiện nhiều mảnh vụn của xác máy bay.
Hiện xác máy bay đã được đưa về khu vực đảo Tuần Châu.
Công tác tìm kiếm cứu nạn nạn nhân cuối cùng của vụ việc vẫn đang được tích cực triển khai. Liên quan tới vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ra công điện chỉ đạo khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu.
Tây Hồ cũng khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ để làm rõ, xử lý nghiêm hành vi vi phạm của lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh theo quy định của pháp luật. Thể là giữa chân ga và thân phanh thì mình cứ tưởng là càng. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 220 CDTTG ngày 5 tháng 4 năm 2023 về việc tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó thì để bảo đảm tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy, đồng thời phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Xây dựng và các bộ ngành địa phương rà soát chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời sửa đổi bổ sung ngay theo thẩm quyền hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung, đẩy mạnh cải cách, cắt giảm mạnh thủ tục hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, đáp ứng yêu cầu thực tiễn phát triển kinh tế xã hội.
Phân loại cụ thể theo nhóm các công trình, cơ sở có khó khăn vướng mắc trong việc khắc phục sau kiểm tra, rà soát, chủ động kịp thời giải đáp, hướng dẫn đầy đủ cụ thể chi tiết các quy định và giải pháp để cơ quan tổ chức, doanh nghiệp, người dân khắc phục tổng thể các vi phạm thiếu sót về phòng cháy chữa cháy của công trình, cơ sở, phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư xây dựng, sản xuất, kinh doanh, hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo có giải pháp cụ thể, chi tiết để xử lý dứt điểm những vi phạm về phòng cháy chữa cháy trong đầu tư xây dựng theo thẩm quyền để khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc về phòng cháy chữa cháy, phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư xây dựng, sản xuất kinh doanh của người dân, doanh nghiệp. Đề cao trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan tổ chức, chính quyền địa phương trong việc hướng dẫn, tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc về phòng cháy chữa cháy thuộc thẩm quyền và báo cáo đề xuất các cấp nếu vượt thẩm quyền.
Liên quan tới các hành vi sai phạm tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm, hai đăng kiểm viên tại Chi cục Đăng kiểm Đường thủy Nội địa Hải Dương vừa bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, ngày 5 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng thuộc địa chỉ phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Hữu Dương sinh năm 1976 và Lê Huy Hoàng sinh năm 1985, đều là đăng kiểm viên thuộc Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng để điều tra làm rõ những sai phạm trong quá trình thực hiện đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Tại tỉnh Điện Biên, công an thành phố Điện Biên Phủ vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, sinh năm 1974, phó trưởng phòng kinh tế nội chính báo Điện Biên Phủ.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản, bị hại là hai doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong quá trình tác nghiệp báo chí, lợi dụng việc phát hiện hành vi sai phạm của hai doanh nghiệp, Nguyễn Mạnh Thắng đã đe dọa yêu cầu các doanh nghiệp phải đưa tiền cho Thắng để không đăng tải về những nội dung sai phạm này trên các phương tiện báo chí.
Do lo sợ ảnh hưởng đến công việc cho nên hai doanh nghiệp đã đồng ý đưa tiền cho Thắng để bỏ qua những sai phạm.
Sau đó thì mỗi doanh nghiệp chuẩn bị 50 triệu đồng cho vào phong bì và đưa cho Nguyễn Mạnh Thắng tại một quán cà phê thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ trong ví cầm tay của Nguyễn Mạnh Thắng có 5 phong bì của các doanh nghiệp với tổng số tiền là 118,5 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc và trên xe ô tô của Nguyễn Mạnh Thắng, cơ quan công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, bắt giữ một đối tượng, thu 6.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 200 g heroin.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương xác định đối tượng nghi vấn liên quan tới hoạt động mua bán ma túy là Và Bá Tủa.
Sinh năm 1990, trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong nên lập chuyên án.
Ngày 3 tháng 4 năm 2023, tại khu vực rừng núi xã Hữu Khuông, huyện Tương Dương, Công an huyện Tương Dương đã bắt giữ đối tượng và Bá Tủa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình vây bắt, Tủa đã dùng dao chống trả quyết liệt, nhưng với sự mưu trí dũng cảm và tinh thần tấn công trấn áp tội phạm đến cùng, lực lượng công an đã khống chế được đối tượng.
Tang vật thu giữ là 6.000 viên ma túy, hơn 2.
gram heroin, một con dao và các tăng vật khác.
Liên quan đến vụ đánh ghen gây xôn xao dư luận, ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương cho biết chưa xác định được việc người vợ thuê người cắt tóc lột đồ cô gái giữa đường.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, công an đã mời ba người liên quan lên làm việc để điều tra về hành vi làm nhục người khác.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang tiếp tục làm việc với Tàng Xỉu Phùng sinh năm 1990, Niêm Thùy Trang sinh năm 1989, Hỷ Sườn Hướng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Để điều tra làm rõ hành vi làm nhục người khác.
Trước đó khoảng 14 h ngày 27 tháng 3, Xỉu Phùng thấy chồng đã ly thân chở một cô gái trên đường Quỳnh Văn Lũy, thành phố Thủ Dầu Một nên cùng Thùy Trang và Sườn Hướng lao vào túm tóc, dùng tay chân đánh và lột đồ cô gái đi chung với chồng giữa đường để nhục mạ.
Sự việc được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc dư luận.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định được các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ Phùng và Hướng để làm rõ hành vi làm nhục người khác, đồng thời xem có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản hay không, nếu có sẽ xử lý các đối tượng về hành vi cướp tài sản. Vô tình chị gặp đúng không? Vô tình chị gặp trên đường đúng không? Một người bình thường đi xe ô tô có để kéo trong xe không? 22526.
Chiều ngày 4 tháng 4, trên địa bàn của quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một quán ăn kết hợp với phòng trọ cho thuê.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt để đưa 4 người đang kẹt bên trong và 35 người khác thoát nạn ra ngoài.
Đối với mỗi vụ cháy, người lính cứu hỏa luôn phải phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất, đó là cứu cái còn trong cái mất.
Khoảng 17 h 30 ngày 4 tháng 4, quán ăn trên quốc lộ 13, phường 26, quận Bình Thạnh bất ngờ bốc cháy.
Đám cháy phát ra từ tầng 2 của quán.
Một số người phát hiện tri hô và nỗ lực dập lửa nhưng bất thành khi đám cháy bùng phát mỗi lúc một lớn hơn.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Bình Thạnh đã nhanh chóng tới hiện trường.
Điều này đã giúp người dân cảm thấy yên tâm.
Chống cháy lan là ngăn chặn cái nhà bên này mà rất là nhiệt tình và hỗ trợ hết mình.
Cái đội chữa cháy của thành phố Hồ Chí Minh mình là quá ngon quá ngay, như là một vị thần, thần mưa, quá ok.
Chứ không thôi là nó cháy hết một dãy này luôn.
Lo sợ đúng rồi, bây giờ ra gặp lửa quá lửa rồi đâu có dám trở vô lấy đồ, không có lấy được gì hết, chỉ lấy bộ đồ này thôi nè.
Chứ không có chở vô là không dám chở vô.
Bởi vì ở trong kia là bít bùn hết, không có cái đường thoát nào hết, không có cửa sổ luôn.
Chỉ có đường ra trước này thôi.
Mà xuống cầu thang xuống không được.
Thấy gì mới đi ra ngoài cái đó là đi ra ngoài thành Kiến Thiết này luôn nè.
Bị phá miếng thiết đó đi ra miếng thiết này luôn mới qua nhà bên kia đi xuống.
Hai cái nhà hai bên này nó còn cứu được là nhờ xe chữa cháy đó, chứ nếu không là cái căn này cháy nhiều luôn nè. Nó đang cháy xém qua luôn mà. Với tính chất vụ.
Cháy lớn. Lập tức, lực lượng chữa cháy quận Gò Vấp và đội chữa cháy thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh được điều động tăng cường chi viện.
Lúc này, đám cháy đã bùng phát lên tầng 2 và vào sâu các căn phòng phía trong.
Một số người dân mắc kẹt bên trong chưa thoát được ra ngoài.
Trên chương là vào vào ra vào ra liên tục, vào đưa ra vào đưa ra và liên tục.
Vừa đưa ra nhưng mà cũng phải đảm bảo an toàn cho bản thân mình và cho cả người dân.
Nghĩa là cũng phải có cái mặt nạ độc kèm theo cho người dân, rồi những cái khăn ướt thấm nước rồi để trùm lại, che kín lại những hệ hô hấp cho nạn nhân, chứ nếu không thì đưa ra với cái môi trường khói độc nhiều như thế thì cũng sẽ ảnh hưởng rất là nhiều với sức khỏe, tính mạng của người dân.
Lên thì tiếp cận hướng dẫn được 35 người xuống và trực tiếp cứu được 4 người ra ngoài.
Trước những vụ cháy, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không hề nao núng, không chút do dự.
Luôn bằng mọi cách nhanh nhất có thể để ngăn chặn được càng nhiều thiệt hại càng tốt.
Khi được giao nhiệm vụ thì lúc nào cũng phải là quên mình, là thứ nhất là quên mình, thứ hai là vì nhân dân.
Làm sao là cái việc triển khai các cái nhiệm vụ được phân công là phải một cách nhanh nhất, một cách hiệu quả nhất.
Người ta nói là người dân chạy ra, chúng tôi chạy vào để mà cứu cái còn cho cái mất.
Thì khi mà có vụ cháy nổ xảy ra rồi thì có nghĩa là đó đã có những mất mát về tài sản cũng như con người rồi.
Thì bây giờ làm bằng cách nào? Bằng mọi cách.
Bằng mọi cách là phải làm một cái nhanh nhất, hiệu quả nhất về cái nghiệp vụ.
Làm sao cho cứu được hoặc là giảm thiểu được về người và tài sản.
Mặc dù những nỗ lực hết mình này đã giúp 39 người bên trong căn nhà gặp hỏa hoạn thoát nạn.
Tuy nhiên, sau khi đám cháy được dập tắt hoàn toàn, đến khuya cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một nạn nhân đã tử vong.
Được biết, nạn nhân làm bảo vệ và người này đã khóa trái cửa phòng để ngủ khi xảy ra vụ việc.
Thời điểm ứng cứu, căn phòng bao trùm toàn bộ khói đen và vị trí nạn nhân nằm đã bị sụp đổ che lấp hoàn toàn.
Điều này đã để lại những day dứt vô cùng đau xót trong lòng những người lính sẵn sàng vượt biển lửa.
Với tinh thần cao nhất vì bình yên của nhân dân.
Ngày 6 tháng 4, Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân phường 7 quận 8 Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận một con trăn đất nặng khoảng 10 kg do người dân tự nguyện bàn giao.
Theo đó, con trăn này do gia đình bà Trịnh Thị Minh Hiền, ngụ phường 7 quận 8 phát hiện trong vườn.
Nên bắt nuôi nhốt từ năm 2021, đến nay con trăn đã nặng khoảng 10 kg.
Biết thông tin nuôi động vật hoang dã là vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nguy hiểm.
Nên bà Hiền đã liên hệ kiểm lâm để bàn giao với mong muốn con trăn được thả về tự nhiên.
Kiểm lâm xác định đây là cá thể trăn thuộc nhóm 2B trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Sở Y tế Tp Hcm vừa cho biết đang kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép triển khai đấu thầu thuốc tập trung.
Thay cho các trung tâm y tế quận huyện, đồng thời kiến nghị Bộ Y tế mở rộng danh mục thuốc khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế dành cho trạm y tế cơ sở.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Hiện thuốc dùng cho tuyến y tế cơ sở trên địa bàn được cung ứng từ nguồn thuốc phân bổ.
Trong gói thầu tập trung cấp quốc gia, tập trung cấp địa phương, đấu thầu tập trung của tp hcm.
Và gói thầu do các trung tâm y tế quận huyện tự tổ chức thực hiện.
Trong tháng 3, Sở Y tế đã tổ chức đánh giá thực tế tại các cơ sở y tế.
Kết quả cho thấy có sự khác biệt khá rõ về số loại thuốc được cung ứng đến các trạm y tế.
Và sự khác biệt này tùy thuộc vào năng lực đấu thầu của các trung tâm y tế quận huyện.
Đang đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép bổ sung các thuốc dùng tại trạm y tế vào danh mục đấu thầu tập trung cấp địa phương, giúp giải quyết cơ bản các khó khăn gặp phải.
Do thiếu nhân lực đấu thầu của các trung tâm y tế quận huyện.
Nhằm giải quyết vấn đề thiếu nhà vệ sinh công cộng, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất xây dựng.
Nhà vệ sinh công cộng tạm thời tại 5 khu đất vàng bỏ trống chưa thực hiện dự án.
Trước đó vào tháng 3 năm 2023, Ủy ban Nhân dân quận 1 đã có đề xuất các giải pháp.
Nhằm khắc phục phát triển nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn quận.
Và cải tạo xây dựng nhà vệ sinh mới để Sở Tài nguyên và Môi trường xem xét.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố. Qua rà soát, Sở Tài nguyên và Môi trường ủng hộ đề xuất.
Của Ủy ban nhân dân quận 1 trong việc sử dụng các khu đất trống chưa thực hiện dự án trên địa bàn quận.
Cụ thể, các khu đất được đề xuất xây dựng nhà vệ sinh gồm khu đất dự án Thương Xã Tắc.
Tại số 135 Nguyễn Huệ, khu đất dự án mở rộng khách sạn Majestic tại số 246 Nguyễn Huệ.
Đất dự án tại số 82 Lê Duẩn, khu đất dự án tại số 8 Nguyễn Trung Trực.
Và khu đất dự án tại số 246 Hai Bà Trưng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã đề nghị các đơn vị liên quan.
Triển khai và giải quyết dứt điểm tình trạng thiếu nhà vệ sinh công cộng tại thành phố.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị bước vào mùa mưa bão, điều gây lo lắng cho người dân.
Bởi tai nạn liên quan đến cây xanh ở các thành phố lớn đã không còn là hiếm gặp.
Mà trong những năm qua đã xảy ra khá phổ biến.
Tuy nhiên, việc bồi thường lại rất hạn chế.
Trước đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã từng nhắc tới bảo hiểm cây xanh.
Nhưng đến nay câu chuyện này vẫn chưa thể triển khai.
Và mới đây, khi mà vụ tai nạn liên quan đến cây xanh bật gốc xảy ra.
Tại trường Trần Văn Ơn, quận 1, một lần nữa vấn đề bảo hiểm cây xanh.
Lại được dư luận đặc biệt quan tâm.
Đây là hiện trường vụ cây me cổ thụ nằm trong khuôn viên trường Trần Văn Ơn bật gốc.
Đổ ra đường Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận 1, làm nhiều người bị thương.
Trong đó có nam sinh lớp 7 của trường này bị gãy xương đùi trái.
Và một thai phụ bị rách thận trái độ 2, vỡ gan độ 3, gãy cánh xương cùng cụt bên phải.
Và 1/3 trên xương đùi trái.
Cây xanh này thuộc quản lý của trường học, do đó việc chăm sóc theo dõi tình trạng của cây.
Cũng như xử lý sau tai nạn đều do phía nhà trường thực hiện.
Nhiều ý kiến cho rằng cần có một đơn vị chịu trách nhiệm bồi thường thỏa đáng.
Khi để cây gãy đổ gây ra tai nạn.
Theo tôi thấy thì cái việc kiến nghị mua bảo hiểm thì khá là hợp lý.
Thứ nhất là bên mua và bán bảo hiểm có trách nhiệm đôn đốc kiểm tra.
Chéo nhau vì một cái cây xanh.
Đối với người dân thì cũng sẽ được chi trả về cái phần bảo hiểm đó.
Khi mà mình gặp sự cố xảy ra.
Mua bảo hiểm chị thấy cũng hợp lý, hợp lý cho người dân.
Với hợp lý cho bên đội cây xanh ra là chị ủng hộ.
Tại người dân cũng có quyền lợi và bên đội cây xanh cũng có quyền lợi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Những vụ tai nạn liên quan cây xanh thiệt hại.
Về người và tài sản, người dân rất khó để bảo vệ quyền lợi của mình.
Không ít trường hợp thiệt hại không quá lớn, gặp khó khăn trong giải quyết.
Nên người dân thường chấp nhận thiệt thòi mà bỏ qua.
Đối với những thiệt hại lớn cũng chỉ nhận được khoản bồi thường.
Rất hạn chế so với thiệt hại.
Theo đơn vị quản lý cây xanh, việc có bảo hiểm cây xanh.
Và xây dựng được định mức chi trả là phù hợp với thực tế hiện nay.
Bảo hiểm thì hiện nay công ty cũng rất là mong muốn.
Để mà có đơn vị nào đó.
Đứng ra mà tổ chức cái vấn đề này.
Chừng nào mà mình không làm đúng quy trình.
Để mà dẫn đến cái tai nạn đáng tiếc.
Lúc đó thì mới có bồi thường thôi.
Chứ còn nếu mà ví dụ như một cây tươi ở trên đường phố.
Mà nhánh tư nó đem nó ngã, nó rớt xuống.
Mà trong khi đã chăm sóc rồi thì mình phải đánh giá nó là sự cố không mong muốn.
Theo các chuyên gia, việc xây dựng bảo hiểm cây xanh.
Cần được nghiên cứu kỹ lưỡng.
tốt nhất là loại bảo hiểm dùng để tạo ra những bảo hiểm

Còn đối tượng hưởng quyền lợi bảo hiểm này.
Là các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi cây gãy đổ gây ra.
Ngoài ra về lâu dài, thành phố căn cứ theo danh sách loại cây.
Mà cấm trồng áp dụng các trường hợp trên đường phố.
Cũng như trong khu vực tập trung đông người.
Như trường học, bệnh viện, nhà.
để hạn chế những tai nạn đáng tiếc